Thưa quý vị, gần 40 năm nay, trường tiểu học Tri Lễ 4 ở xã biên giới Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Tỉnh Nghệ An chưa từng có một cô giáo. Ở một nơi không có điện, không có sóng điện thoại.
Hay mạng internet. 44 thầy giáo ngày đêm vẫn miệt mài cắm bản, vượt khó để gieo chữ ở tất cả 6 điểm trường.
Với 378 em học sinh. Câu chuyện của 44 thầy giáo là một trong những câu chuyện truyền cảm hứng.
Về nghị lực sống đã ảnh hưởng tích cực đến cộng đồng trong năm hai nghìn mười chín.
Sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Những người mẹ mong con, những người vợ chờ chồng, những đứa trẻ cần cha dạy dỗ.
Gần 40 năm nay, những người phụ nữ ở huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã trở thành trụ cột trong gia đình. Mấy.
làm cha làm mẹ thì ai cũng thương con cả ra trường thì họ phấn công đi lễ thì thương thì thương
nhưng mà họ phấn công thì cũng phải chấp nhận
Thương nhưng mà họ phân công thì cũng phải chấp nhận. 44 thầy giáo rời xa gia đình lên biên giới giảng dạy.
Họ xác định dành cả cuộc đời để giúp đỡ trẻ em đồng bào vùng cao.
Mình thì cũng chưa bao giờ hối hận khi đã chọn cái việc lên đây để công tác và dạy học sinh ở đây cả, vì.
Mình đã gắn bó ở đây cũng rất là nhiều năm rồi, hàng chục năm rồi, và mình cảm thấy luôn yêu cái bọn trẻ ở đây.
Và thấy các em thiếu thốn vất vả và mình cũng muốn làm một cái gì đó để giúp các em.
Đầu tiên lên thì thấy rất vất vả, khá vất vả.
Nhưng mà khi mà lên ở trên này nhìn các em, thấy các em chăm ngoan, rồi là ngoan ngoãn nghe lời.
Thì trong bản thân thì cũng nghĩ là cũng muốn cố gắng, tức là lấy góp một phần sức nào đó để làm cho các em cố gắng học và giúp các em lớn lên.
Trường tiểu học Chi Lễ thuộc xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An có 6 điểm trường đóng tại bản Mường Lống, Hui Sái 1, Hui Sái 2, Nậm Tột, Hui Mưới 1, Hui Mưới 2. Nằm rải rác trên dãy núi Phà Cà Tún, sát biên giới Việt Lào.
Đây là địa bàn sinh sống của bà con dân tộc Thái, Mông và Khơ Mú, hơn 1.000 hộ dân với hơn 10.000 nhân khẩu.
Nhưng chỉ có 3 đồng chí canh giữ chốt biên phòng.
bao năm qua bà con vẫn kiên trì bám đất bà con
Con vẫn kiên trì bám đất bám bản, là chỗ dựa cho bộ đội biên phòng bảo vệ an ninh biên giới.
Đây cũng là nơi thời tiết khắc nghiệt, đất đai cằn cỗi, chăn nuôi trồng cấy khó khăn.
Ngoài một vụ lúa, bà con và các thầy giáo tại điểm trường chỉ có thể trồng thêm rau cải, rau mùi, đổi bữa thay măng rừng.
Để xóa mù chữ và nâng cao nhận thức, hỗ trợ đời sống cho bà con dân tộc.
Bốn thầy giáo được phân công lên vùng xa nhất của biên giới tỉnh Nghệ An.
Mang theo cái chữ đến cho 378 em học sinh.
Đường đi lại khó khăn, con dốc đỏ được mệnh danh là đỉnh cao của sự hiểm trở nơi biên giới, ngăn cách giao thông.
Không ai có thể đi một mình dù quãng đường chỉ khoảng 30 km.
Nếu những năm trước đây, các thầy giáo phải đi bộ hơn một ngày trời để đến với trường tiểu học Tri Lễ 4.
Thì nay, con đường mang chữ đến cho đồng bào dân tộc ở vùng biên giới xa xôi nhất của tỉnh Nghệ An đã bớt đi phần nào khó khăn.
Đặc biệt là trong những ngày thời tiết khô ráo như thế này.
Con đường từ xã Tri Lễ lên điểm trường chính ở bản Mường Lống dài 30 km.
Nhưng chỉ có 1/3 là đường nhựa, 2/3 là lối mòn treo leo trên sườn núi, hiểm trở và khó khăn.
Nơi mà ô tô không thể lên được, cái gì cũng thiếu.
Chỉ có những chuyến xe mở đường của bộ đội biên phòng và nghị lực của các thầy giáo để đến với đồng bào vùng cao.
Lần đầu tiên đến đây thì khi soạn giáo án.
Thì tôi cảm thấy là.
Thấy khó khăn hơn, bất tiện hơn.
Vì ở đây thì không có điện lưới với là không có máy vi tính.
Nên là việc soạn giáo án bằng giấy thì bằng viết tay thì thấy khó khăn hơn.
Nên là do không có điện nên phải có thể dùng nến hoặc là dùng đèn pin để soi để có thể soạn giáo án.
Là một trong những giáo viên trẻ nhất của trường tiểu học Chi Lễ 4.
Thầy Lăng Việt Hùng mới lên nhận lớp.
Được hơn một tháng.
Cả trường có 4 phòng ngủ dành cho giáo viên.
Điểm trường chính có 12 thầy.
Thì ba thầy giáo chung một căn phòng như thế này.
Khó khăn nhất với các thầy giáo trẻ.
Không phải là căn phòng chật hẹp, thiếu điện, thiếu mạng internet.
Mà chính là cố gắng giảng dạy các em học sinh trong hoàn cảnh bất đồng ngôn ngữ.
Khi giao tiếp với các em học sinh người Mông thì do là chưa mới lên, chưa biết tiếng Mông.
Nên là cảm thấy còn khó khăn.
Nên một số cái thì.
Mình có thể chỉ bằng tay.
Hoặc là nói diễn đạt một cái gì đấy cho các em dễ hiểu hơn.
Để các em có thể thực hiện được.
Nếu mà ví dụ như đọc thì mình có thể chỉ vào sách đọc.
Hoặc là viết thì chỉ viết.
Vì một số em.
Và có một số em thì cũng hiểu.
Nên là một số em sẽ phiên dịch lại cho những bạn khác.
Sự tận tụy của các thầy được đền đáp bằng sự chăm ngoan của các em học sinh.
Dù hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Các em vẫn cố gắng đến trường lớp.
Với bạn bè và thầy giáo.
Nhà con có xa không?
Có xa ạ?
Tại sao con thích đến trường?
Con thích đến trường vì có nhiều bạn bè, đi học rất vui.
Coob heev ua si lom zem. Con thích đến trường.
Vĩ đến trường để học chữ và luyện viết.
Con thích thầy Thịnh đã dạy con luyện viết và luyện đọc và tính.
Vào những ngày rét mướt.
Những lớp học lại thiếu vắng học sinh.
Chỉ có manh áo mỏng.
Nhiều em vẫn nỗ lực vượt khó đến trường.
Những em nhà xa.
Hoàn cảnh khó khăn.
Sẽ theo cha mẹ lên nương rẫy.
Bởi vì học sinh ở đây á.
Hầu như là thuộc cái diện là hộ nghèo.
Nên họ ở đây là học sinh đói quanh năm.
Mà mặc cũng không đủ ấm.
Nên là học sinh là chủ yếu là đi theo bố mẹ.
Có khi là một kỳ học.
Học sinh chỉ tham gia được 1 tháng hoặc 2 tháng thôi.
Hầu như là ở rẫy.
Thầy Sùng Bá Thành là người dân tộc Mông.
Sinh ra và lớn lên ở bản Mường Lống.
Thầy được phân công công tác tại điểm trường Tri Lễ.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Và là người có thâm niên lâu nhất tại điểm trường này.
Thầy nắm vững địa bàn.
Thuộc từng hoàn cảnh các em học sinh.
Mỗi ngày lên lớp.
Là niềm tự hào của thầy.
Vì được đóng góp cho quê hương mình, đồng bào mình.
Khi mình bắt đầu học ở đây thì mình thấy rất là vất vả.
Bởi vì con đường đi lại nó vất vả nên mình cố gắng để học.
Rồi là mình chọn cái nghề làm thầy.
Để quay lại cái trường này mình dạy chữ cho con cháu.
Đồng bào nhà mình ở nơi đây.
Bởi vì mình là một người dân tộc Hơ Mông.
Nó biết cả hai thứ tiếng.
Đôi khi mình dạy nó rất dễ dạy và học sinh nó dễ hiểu.
Cứ mỗi khi lớp thiếu học sinh.
Thầy Sùng Bá Thành lại đi vận động gia đình có học sinh nghỉ học.
Nhà hai em học sinh này chỉ cách trường 5 phút đi bộ.
Nhưng vì hoàn cảnh khó khăn, không có cái ăn.
Quần áo không đủ ấm nên cha mẹ không cho con đi học.
Quần áo không đủ ấm, mùa đói không đủ ăn cho con.
Bố mẹ đi làm cũng phải đưa con đi.
Lo con ở nhà không có gì để ăn.
Rét mướt không có áo mặc.
Thiếu bút, thiếu vở viết.
Nhà vất vả, chăn nuôi không được gì nên không lo được cho con.
Đôi lúc bố mẹ đưa con đi làm nương rẫy cả tuần.
Từ nay trở đi, bố mẹ sẽ cố gắng cho con đi học đầy đủ.
Anh trai 10 tuổi học lớp 4, em gái 9 tuổi học lớp 3.
Trong hoàn cảnh nghèo khó, thiếu ăn, thiếu mặc.
Hai em bé được các thầy giáo giảng dạy đã sớm biết ước mơ được đi học cho tương lai sau này.
Sau này con thích làm gì?
Con thích làm thầy giáo.
Thế còn con?
Con thích làm cô bác sĩ.
Đồng bào dân tộc ở xã Tri Lễ là hộ nghèo.
Ở vào địa thế khó khăn.
Cái đói nghèo đã kéo dài dai dẳng bao thế hệ.
Cơm không đủ ăn, áo không đủ mặc.
Ước mơ của những đứa trẻ liệu có thành hiện thực?
Ô tô không thể vào đến điểm trường.
Không có điện, không có sóng điện thoại, không có mạng internet.
Đó vẫn chưa phải là điều khó khăn nhất với các thầy giáo nơi đây.
Khi mặt trời chưa mọc, sương giăng phủ kín bản làng.
Bà con người Mông đã lên nương làm rẫy, mang theo những đứa con của họ.
Đó cũng là thời điểm mà các thầy giáo trường tiểu học Tri Lễ.

Qua nương này sang rẫy khác.
Thầy Sùng Bá Thành và đồng nghiệp đã quen với những lần đi vào sâu trong nương rẫy.
Lên nương không gặp, các thầy lại đến từng nhà.
Rồi lại vượt suối, bước chân người thầy đã trải khắp nẻo cao.
Bà con đi kiếm ăn nơi xa.
Ở những nơi gian khó cằn cỗi, thầy vẫn cố gắng tìm đến.
Điều trăn trở của các thầy là những đứa trẻ có cơm ăn áo mặc.
sĩ số lớp sẽ không vắng một em học sinh nào
Sẽ không vắng một em học sinh nào.
hàng tuần thường có học sinh một hai em

Một đến hai em ví dụ các lớp bỏ học thì nhà trường phải tiếp tục đi vận động.
để cho các em học sinh đến trường lớp đầy đủ
Các em học sinh đến trường đến lớp đầy đủ.
Đến hôm sau các thầy là phải ôn luyện lại cho các em để khỏi hỏng kiến thức.
Giữ cho các em đến trường, đến lớp duy trì hàng ngày lại càng khó hơn.
Khó khăn là thế, nhưng các thầy không nản lòng.
Thay vào đó là tập làm quen và cố gắng khắc phục bằng mọi cách có thể.
Con đường mang chữ lên vùng cao, có bộ đội biên phòng trợ giúp.
Bộ đội biên phòng xã Tri Lễ chung tay cùng các thầy giáo đi vận động cha mẹ cho con đến trường.
Hỗ trợ quần áo, sách vở, bánh kẹo cho các em học sinh, giúp các em có điều kiện sống tốt hơn. Trong.
hỗ trợ quần áo sách vở bánh kẹo cho các em học sinh giúp các em có điều kiện sống tốt hơn